Theo đó, Tam Đường đã đầu tư xây dựng những sản phẩm dịch vụ du lịch hấp dẫn gắn với việc gìn giữ, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa dân tộc như du lịch sinh thái, du lịch cộng đồng và du lịch văn hóa tâm linh.
Bản Sì Thâu Chải được biết đến là một trong những địa điểm đón nhiều lượt khách đến tham quan và trải nghiệm.
Với khí hậu trong lành, cảnh quan đẹp và vẫn giữ được nét đẹp hoang sơ từ những ngôi nhà của bản người Dao.
Nhiều hộ gia đình đã tự nguyện đăng ký làm du lịch bằng cách sửa sang lại nhà cửa.
Đầu tư xây dựng các công trình nhà vệ sinh, nhà tắm nước lá, học tập và chế biến các món ăn truyền thống để tiếp đón du khách ở lại.
Ngoài ra, bản cũng thành lập đội văn nghệ gồm 16 người, thường xuyên tập luyện các bài hát dân ca.
Điệu múa của dân tộc Giao để quảng bá, giới thiệu đến du khách.
Cảnh quan ở trên này thì cách nào cũng bảo là cảnh quan trên này đẹp, vừa mát mẻ, vừa đẹp, vừa là sạch.
Khách đi tham quan thì đông hơn.
Nhưng mà cách có muốn tắm thì mình sẽ đun nước, đun thuốc cho tắm, họ tắm.
Ăn uống nghỉ ngơi thì vẫn làm theo cách đặt có thu nhập cho bà con rồi.
Con rất là muốn tham gia.
Bây giờ có khách nghỉ trên này thì bà con rất là phấn khởi, rất là muốn chủ động để làm nhà nghỉ đón khách.
Bên cạnh xây dựng các sản phẩm dịch vụ du lịch cộng đồng để phục vụ cho những du khách muốn trải nghiệm.
Huyện Tam Đường cũng chú trọng thu hút đầu tư, nâng cấp hệ thống nhà hàng khách sạn chất lượng cao trên địa bàn.
Đáp ứng nhu cầu nghỉ dưỡng.
Cho những đoàn khách nước ngoài hay những tour tuyến đã liên kết với các công ty lữ hành du lịch.
Từ khi mà khách sạn Putaleng ra đời trên thị trấn Tam Đường.
Thì tôi thấy rằng là cái khu trung tâm này nó có phần sầm uất hơn.
Khách du lịch thì cũng dừng chân lại đây đông hơn.
Và từ so cái doanh thu của khách sạn từ khi mới thành lập cho đến giờ.
Thì là cứ tháng sau thì cao hơn tháng trước.
Và khách du lịch thì tìm đến Tam Đường cũng nhiều hơn.
Đã có những công ty lữ hành, đã có những tour, người ta đặt tour ổn định ở khách sạn được hàng năm nay rồi.
Và các cái tour này thì càng ngày càng đông khách và càng ngày cái mật độ đưa đoàn lên đây là càng ngày càng dày hơn rồi.
Để phát huy hiệu quả hoạt động dịch vụ du lịch, Tam Đường không chỉ chú trọng xây dựng các điểm cơ sở du lịch.
Mà còn đầu tư xây dựng các sản phẩm thương hiệu trên địa bàn như chè.
Đồ thủ công mỹ nghệ mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc, góp phần đa dạng hóa các sản phẩm du lịch và tăng thêm thu nhập cho người dân.
Cái thứ nhất đó là chúng tôi tiếp tục thực hiện tốt cái công tác quy hoạch, xác định những cái điểm.
Có cái quy hoạch chi tiết cụ thể ở từng cái điểm.
Trên cơ sở đó thì chúng tôi sẽ tiến hành cái việc quảng bá.
Thế rồi kêu gọi thu hút đầu tư của các cái tổ chức, các cá nhân, các cái doanh nghiệp trong ngoài tỉnh cũng như là trong cả nước.
Đến với để khai thác cái tiềm năng thế mạnh của Tam Đường.
Chúng tôi tiếp tục thực hiện cái việc đó là phát triển nhiều nhiều hơn nữa các cái sản phẩm nông nghiệp sạch để làm sao mà phục vụ cho cái phát triển du lịch.
Năm 2017, huyện Tam Đường đón trên 47.000 lượt khách, doanh thu từ các hoạt động dịch vụ du lịch ước đạt trên 13 tỷ đồng.
Xây dựng được 5 điểm du lịch cộng đồng ở bản Hon, bản Nà Luồng, bản Xì Thâu Trải, bản Lao Tỷ Phùng và bản Nà Khương.
Hiện nay trên địa bàn huyện đã có 6 doanh nghiệp khảo sát xây dựng các khu điểm du lịch được Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch, Ủy ban Nhân dân tỉnh công nhận.
Những điểm du lịch như thác Cầu Mây, thác Tắc Tình, đỉnh đèo Hoàng Liên Sơn, động Tiên Sơn, cọn nước Nà Khương, bản du lịch cộng đồng Sì Thâu Chải.
Hay mới đây nhất là điểm ngắm cảnh kết hợp với showroom chè Tam Đường ở xã Nùng Nàng, được ví như Nùng Nàng đệ nhất view đang được du khách tìm đến.
Qua đó từng bước xây dựng đầu tư kết cấu hạ tầng du lịch hiện đại, đồng bộ, đáp ứng yêu cầu phát triển du lịch.
Phần đấu đến hết năm 2020, số khách tham quan du lịch trên địa bàn đạt trên 60.000 lượt, bình quân lượng khách tăng 40% mỗi năm.
Tổng thu nhập từ dịch vụ du lịch của huyện đạt trên 50 tỷ đồng theo nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 19 đã đề ra.